Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, ngày hôm nay ngày 8 tháng 4, Bắc Bộ tiếp tục mưa rét, vùng núi có nơi dưới 16 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác, gió nhẹ, trời rét. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, có nơi trên 18 độ. Ngoài ra do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 9 tháng 4.
Các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng xuất hiện mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to, thời gian mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Thủ đô Hà Nội có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, trời rét. Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 19 độ, cao nhất từ 21 đến 24 độ.